Do tính chất phức tạp về tình hình an ninh trật tự tại các địa phương vùng biên giới, vừa qua Công an tỉnh Long An đã tổ chức hội nghị triển khai kế hoạch phối hợp vận động toàn dân phòng chống tội phạm, bảo vệ an ninh biên giới, bảo đảm an toàn giao thông trên tuyến quốc lộ số 62 và 5 huyện biên giới. Trong 5 tháng đầu năm 2019.
Công an Long An đã bắt giữ được 4 vụ vận chuyển ma túy từ Campuchia về Việt Nam tiêu thụ, trong đó có một vụ vận chuyển với số lượng 64 kg. Và mới đây nhất, ngày 2 tháng 5, Công an thị xã Kiến Tường tiếp tục bắt thêm một đối tượng vận chuyển 5 kg ma túy từ Campuchia về Việt Nam tiêu thụ.
Ngành chức năng đã bắt và tịch thu hơn 500.000 gói thuốc lá nhập lậu.
Trước tình hình trên, Công an Long An đã chỉ đạo các địa phương tăng cường các giải pháp.
Về công tác đấu tranh có hiệu quả với các tội phạm và phải gắn liền với chương trình phát triển kinh tế xã hội của địa phương là một trong nhiều giải pháp làm giảm tội phạm và tệ nạn xã hội.